Tin bão gần bờ, cơn bão số 1. Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão cách mũi Cà Mau 240 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 19 h ngày 4 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 100,2 độ Kinh Đông, cách đảo Thổ Chu, Kiên Giang khoảng 350 km về phía Tây Tây Nam.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Do ảnh hưởng của bão số 1, khu vực Nam Vịnh Thái Lan và vùng biển phía Nam Cà Mau có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Vùng biển các tỉnh từ Cà Mau.
Đến Kiên Giang, bao gồm cả huyện đảo Phú Quốc và đảo Thổ Chu, có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.